Tiếp tục với các thông tin quan trọng khác, ngành giao thông vận tải cần tiếp tục tăng cường quản lý chặt chẽ tiến độ, chất lượng các công trình, dự án.
Tuyệt đối không để xảy ra tình trạng tham nhũng, thất thoát, lãng phí tiêu cực.
Đây là một trong những chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính tại hội nghị tổng kết công tác năm 2022, triển khai nhiệm vụ năm 2023 của Bộ Giao thông Vận tải.
Tham dự hội nghị còn có đại diện lãnh đạo các bộ ban ngành trung ương. Về phía Bộ Công an có Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Theo báo cáo tại hội nghị, trong năm 2022, Bộ Giao thông Vận tải đã hoàn thành trình Chính phủ ban hành 8 trên 8 nghị định, ban hành 49 thông tư theo thẩm quyền, đạt 100% kế hoạch.
Thực hiện tổng kết các luật chuyên ngành theo đúng chương trình kế hoạch đề ra, hoạt động vận tải đã phục hồi trên cả 5 lĩnh vực.
Sản lượng các loại hình vận tải đều tăng trưởng ấn tượng. Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã biểu dương thành tích chạy đua thời gian để sẵn sàng triển khai dự án cao tốc Bắc Nam giai đoạn 2 cũng như tỷ lệ giải ngân cao của ngành.
Thủ tướng cũng đề nghị lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải phải bình tĩnh xử lý, khắc phục bằng được các bất cập vừa qua, tuyệt đối không để xảy ra tình trạng tham nhũng, thất thoát, lãng phí tiêu cực, đồng thời tập trung huy động các nguồn lực để phát triển hạ tầng, tháo gỡ các điểm nghẽn BOT, BT, PPP và phải có công cụ kiểm soát, không để xảy ra tiêu cực.
Thủ tướng nhấn mạnh nhiệm vụ năm 2023 nặng nề hơn, cho nên Bộ Giao thông Vận tải phải quyết tâm, nỗ lực hơn, làm việc nào dứt việc đó, đạt kết quả cao hơn năm 2022.
Ngày hôm nay, đoàn công tác của Bộ Công an do Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã tới thăm và làm việc với trại giam Ninh Khánh thuộc Cục Cảnh sát Quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc trường giáo dưỡng Bộ Công an.
Tại buổi làm việc, sau khi nghe lãnh đạo trại giam Ninh Khánh báo cáo tóm tắt kết quả một số mặt công tác nổi bật của đơn vị trong thời gian qua, đồng chí Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ ghi nhận, biểu dương những kết quả, thành tích mà trại giam Ninh Khánh đã đạt được. Đồng chí chúc lãnh đạo, cán bộ chiến sĩ có một mùa xuân an lành, hạnh phúc.

Tốt công tác giam giữ, cải tạo, thi hành án, vừa bảo vệ tuyệt đối an ninh an toàn trại trong bất kỳ tình huống nào, kiên quyết không để xảy ra đột xuất bất ngờ trong mọi tình huống.